Quốc hội dành cả ngày làm việc tại hội trường để cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát.
việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy thời gian qua.
Tuy nhiên, bên cạnh đó các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế tồn tại yếu kém.
Nhất là khi tình trạng cháy nổ diễn biến ngày càng phức tạp.
Nhiều công trình không được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn được đưa vào sử dụng.
Phát biểu tại hội trường, nhắc đến vụ cháy trung cư Carina tại thành phố Hồ Chí Minh, đại biểu Phạm Trọng Nhân cho biết.
Hơn một năm đã trôi qua, dù nỗi đau đã nguôi ngoai nhưng nhiều người dân ở chung cư này.
Vẫn chưa hết giật mình mỗi khi chợt nghe tiếng còi cứu hỏa.
Hậu quả là rõ ràng như vậy, song điều khiến đại biểu Quốc hội băn khoăn trăn trở.
Đó là công tác phòng cháy chữa cháy đang quá nhiều tồn tại, thiếu sót.
Quốc hội nghĩ gì về?
Số xe chữa cháy sử dụng trên 20 năm, xe chất lượng kém, hư hỏng chiếm hơn 50%.
Số trụ nước, bể nước, bến nước không chỉ thiếu vài chục mà ở nhiều địa phương.
Con số lên đến hàng trăm, thậm chí hàng ngàn.
Điển hình như Hà Nội thiếu gần 300 bể nước, 400 bến lấy nước, 7.000 trụ nước.
Trong số các trụ còn lại chỉ có 522 trụ không sử dụng được.
Khánh Hòa thiếu 3.559 trụ, Hải Phòng 3.500 trụ.
Trong khi đó, nguồn nước tự nhiên ở các ao hồ.
Sông ngòi ngày càng cạn kiệt.
Nêu một thực tế khác, đại biểu Nguyễn Sĩ Cương cho biết.
Qua giám sát cho thấy số lượng và chất lượng các thiết bị còn rất khác nhau.
Đáng lưu ý, có những thiết bị chỉ mang tính hình thức để đối phó.
Chứ chất lượng rất kém và cũng có rất nhiều thiết bị giả.
Và không làm được chức năng phòng cháy chữa cháy.
Vừa rồi thì lực lượng phòng cháy chữa cháy đi kiểm tra thì cũng phát hiện ra.
Là cái việc là một số những cái trụ nước.
Nó chỉ là một cái trụ giả mà nó chôn xuống dưới.
Mà ở dưới nó không có đường ống.
Hoặc thậm chí có cái có đường ống nhưng mà cũng không có nước.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này là cái mà có lẽ phải kiểm tra thường xuyên.
Dẫn số liệu chỉ trong một năm.
Từ tháng 7 năm 2018 đến thời điểm báo cáo Quốc hội hôm nay.
Đã có đến 43 vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đặc biệt là các vụ cháy xảy ra chủ yếu ở các tỉnh thành lớn.
Như Hà Nội, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng băn khoăn nguyên nhân có phải do phát triển nóng quá.
Hay do trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Trong đấy thì có đặt ra các cái nguyên nhân.
Cũng xin báo cáo Quốc hội là nguyên nhân thì rất nhiều.
Nhưng mà cũng không có cái nguyên nhân nào để đánh giá rất rõ và xử lý.
Đặc biệt là tôi đọc trong các báo cáo không thấy cái đồng chí lãnh đạo nào.
Một cái quan chức lớn nào là bị xử lý.
Và hầu hết các vụ là đều không ít, rất ít khởi tố.
Và xử lý rất là nhẹ.
Tôi cảm giác như là nó xử không tương xứng với các đám cháy.
Nhiều đại biểu cho rằng cần hơn một đạo luật, một nghị quyết tối cao.
Là cái tâm kiên quyết không thỏa hiệp với các sai phạm và sự tắc trách từ các cơ quan chức năng.
Cũng như tinh thần cảnh giác cao độ không lơ là của doanh nghiệp và người dân.
Trong ý thức phòng cháy chữa cháy để không còn tái diễn những thảm kịch thương tâm như trong thời gian qua.